Thưa quý vị, có một thực tế tồn tại trong lĩnh vực bảo hiểm hiện nay, đó là có một số nhân viên tư vấn bảo hiểm chỉ bán lấy được mà không quan tâm đến quyền lợi của khách hàng, không cảnh báo các điều khoản loại trừ.
Trong khi đó thì khách hàng cũng không tìm hiểu kỹ khi mua bảo hiểm và dẫn đến mâu thuẫn tranh chấp.
Số tiền đã đóng một năm và dừng hợp đồng này. Sau một năm tham gia bảo hiểm thì mình thấy là mình có một số cái điều hiểm loại trừ nó ràng buộc, nó ảnh hưởng đến cái quyền lợi trong cái bảo hiểm, thì là mình cảm thấy là nó không phù hợp với cái mà mình mong muốn, thế là mình quyết định mình bỏ sau một năm, mình chấp nhận mất một năm tiền bảo hiểm này.
Còn với chị Nhung, dù đang có nhu cầu mua bảo hiểm sức khỏe cho bản thân và gia đình, nhưng trước hàng trăm sản phẩm bảo hiểm với những lời giới thiệu hấp dẫn, chị lại cảm thấy e ngại.
Lúc mà tôi tìm hiểu về các cái gói bảo hiểm.
Nhân thọ ấy, thì là có rất nhiều công ty và rất nhiều loại hình gói bảo hiểm.
Thì lúc đấy tôi cũng không biết lựa chọn cái loại hình nào là hợp lý nhất.
Thực tế hiện nay nhiều khách hàng khi mua các sản phẩm bảo hiểm sức khỏe thường qua người thân, người quen với tâm lý tin tưởng dẫn đến ký kết vội vàng.
Khi phát sinh quyền lợi bảo hiểm mới nhận thấy không hợp lý và dẫn đến tranh chấp.
Do vậy, khi có nhu cầu, khách hàng nên cân nhắc thật kỹ, bao gồm các vấn đề như khả năng tài chính của bản thân.
Cũng như đọc kỹ những nội dung trong hợp đồng.
Dù tìm sản phẩm nào có phù hợp đi chăng nữa thì cái việc quan trọng là cái người tham gia bảo hiểm nên là phải đọc kỹ những cái điều kiện điều khoản bảo hiểm.
Và nếu không họ không hiểu chỗ nào thì hỏi ngay công ty bảo hiểm để người ta tư vấn cho mình.
Để tránh những cái mà khúc mắc không đáng có xảy ra khi mà có sự kiện bảo hiểm xảy ra.
Trong mỗi hợp đồng bảo hiểm thì đều có những rủi ro thuộc phạm vi bảo hiểm và rủi ro không thuộc phạm vi bảo hiểm.
Do đó mà trước khi tham gia bảo hiểm thì người mua nên tìm hiểu kỹ về cái chương trình bảo hiểm của mình.
Để hiểu hơn, để hiểu về cái phạm vi cũng như là quyền lợi của mình khi tham gia bảo hiểm.
Khách hàng nên đọc đầy đủ các quyền lợi bảo hiểm, các điều khoản loại trừ.
Những trường hợp bị từ chối chi trả trước khi ký hợp đồng bảo hiểm.
Nếu không rõ nội dung nào hoặc hợp đồng quá khó hiểu.
Khách hàng có quyền yêu cầu nhân viên bảo hiểm giải thích.
Hoặc đề nghị mang hợp đồng này tới luật sư để tham vấn nhằm bảo vệ chính đáng quyền lợi của mình.